Vào ngày 31 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Lê Trọng Hùng.
Tức Hùng Gàn, sinh năm 1979, trú tại phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 cho đến tháng 9 năm 2020, Lê Trọng Hùng đã tự làm đăng tải.
Phát trực tiếp 7 video clip lên mạng xã hội Facebook.
Trong đó có 4 video clip chứa nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc về đường lối chính sách.
Của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Tuyên truyền luận điệu chiến tranh tâm lý, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Tại phiên tòa, bị cáo Lê Trọng Hùng thừa nhận đã thực hiện các hành vi theo cáo trạng.
Nhưng cho rằng đó là những hành vi không phạm tội.
Hội đồng xét xử kết luận hành vi của bị cáo Lê Trọng Hùng là rất nghiêm trọng.
Trực tiếp xâm phạm an ninh quốc gia, phỉ báng chính quyền nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Trọng Hùng 5 năm tù, 5 năm quản chế.